Năm nay, cùng với những lo ngại về dịch COVID-19, tần suất các chuyến bay đã giảm tới 50%.
Đây được xem là cơ hội không thể tốt hơn để có thể sửa chữa, nâng cấp các đường bay ở Nội Bài hay Tân Sơn Nhất.
vốn đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Thế nhưng dường như cơ hội có 102 này lại đang bị bỏ lỡ.
Nứt vỡ, sụt lún, đó là tình trạng chung của các đường băng tại Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Nguyên nhân là tần suất khai thác quá lớn. Thậm chí, Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế ICAO.
Đã phải khuyến cáo cải tạo, nâng cấp hoặc thay thế kết cấu các đường băng này.
Và trong những ngày qua, khi tần suất hoạt động của hai cảng hàng không này giảm tới 50%.
Các chuyên gia cho rằng đây chính là thời điểm vàng để sửa chữa nâng cấp những đường băng này. Nhất trong tình trạng mà do dịch cúm mà số máy bay ít sử dụng thì càng thuận lợi để sửa chữa. Bởi sau đó chắc chắn là ngành không phải khôi phục lại. Như vậy không có.
Nhưng đơn vị vận hành cảng hàng không Tân Sơn Nhất không thể sửa chữa.
Vì hạng mục đường băng không thuộc quyền quản lý của họ mà là của nhà nước, mà đại diện là Bộ Giao thông Vận tải.
Hiện nay chúng tôi chỉ được phép là duy tu sửa chữa thường xuyên để duy trì cái điều kiện khai thác của đường băng này thôi.
Thế còn khi mà đầu tư sửa chữa lớn thì phải theo cái quy định của pháp luật về quản lý tài sản.

Có vốn nhưng không thể sửa chữa nâng cấp đường băng do vướng mắc về cơ chế đầu tư.
Trong khi đó, Bộ Giao thông Vận tải tới nay vẫn chưa đưa ra được phương án sửa chữa khả thi để chính phủ phê duyệt.
Và gần như chắc chắn, cơ hội vàng sửa chữa đường lăn, đường băng sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất sẽ bị bỏ lỡ.